Từ đó xây dựng các giải pháp nâng cao năng lực cầm quyền của Đảng trong bối cảnh xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Đảng cầm quyền chỉ mối quan hệ giữa Đảng với nhà nước, mà cốt lõi là quá trình đưa đảng viên nắm giữ các vị trí then chốt của bộ máy nhà nước để lãnh đạo, chỉ đạo mọi hoạt động của nhà nước.
Để cầm quyền lâu dài, các đảng phải có năng lực và kinh nghiệm cầm quyền, thể hiện ở nội dung và phương thức cầm quyền.
Với nước ta, Đảng Cộng sản Việt Nam cầm quyền là đảng đã lãnh đạo nhân dân giành được chính quyền, nắm giữ và chi phối nhà nước, để nhà nước điều hành và quản lý đất nước theo đường lối chủ trương của Đảng, đưa cả nước quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Trong đó, vấn đề đào tạo, sử dụng đội ngũ cán bộ, hoạch định thực hiện chính sách nhà nước, sử dụng các nguồn lực công là nhiệm vụ trọng tâm.
Cũng theo ý kiến của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lưu Văn An, có thể xác định những nội dung cầm quyền chủ yếu của Đảng là.
Thứ nhất, Đảng xây dựng chủ trương đường lối lãnh đạo nhà nước và định hướng chính sách phát triển các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Việc xây dựng nghị quyết của Đảng là nội dung chủ yếu thể hiện năng lực, trí tuệ của Đảng.
Trên cơ sở đánh giá, khảo sát ý kiến của chuyên gia, nhân dân, Đảng tập trung nghiên cứu, ban hành các nghị quyết nhằm giải quyết những vấn đề đang đặt ra đối với đất nước.
Phát huy nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, vạch ra đường lối kế hoạch phát triển các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đây là cơ sở để các cơ quan nhà nước, các tổ chức khác trong hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Triển khai thực hiện theo chức năng nhiệm vụ của mình.
Thứ hai, Đảng xây dựng mô hình nhà nước, bộ máy nhà nước và đội ngũ cán bộ công chức nhà nước.
Quan điểm của Đảng ta là tổ chức quyền lực nhà nước theo nguyên tắc thống nhất, phân công, phối hợp và kiểm soát giữa các cơ quan nhà nước trong thực hiện các quyền lập pháp, hành pháp và tư pháp.
Đảng xây dựng và ban hành nghị quyết về sắp xếp tổ chức bộ máy nhà nước.
Chủ trương sáp nhập.
Hoặc chia tách các đơn vị hành chính trên cả nước, các cơ quan bộ, ngành từ trung ương đến địa phương, phù hợp với thực tiễn, cơ cấu tổ chức bộ máy, số lượng bộ ngành, biên chế, nguyên tắc hoạt động, chỉ đạo đẩy mạnh cải cách hành chính.
Trên cơ sở hiến pháp, Đảng xác định các nguyên tắc cơ bản, định hướng xây dựng cơ cấu bộ máy nhà nước từ trung ương đến địa phương, để các cơ quan nhà nước đủ năng lực thực hiện được quyền lực mà nhân dân ủy quyền.

trên cơ sở hiến pháp đảng xác định các nguyên tắc cơ bản định hướng xây dựng cơ bản định hướng xây dựng cơ bản định hướng xây dựng cơ bản định
trên cơ sở hiến pháp đảng xác định các nguyên tắc cơ bản định hướng xây dựng cơ bản định